Tại thành phố Đà Nẵng, số ca nhiễm đã được kiểm soát và giảm đáng kể, số lượng vùng xanh được mở rộng qua từng ngày, các hoạt động được nới lỏng trở lại.
Đà Nẵng cũng đã bắt đầu áp dụng phương án thu hẹp vùng đỏ khi thực hiện phong tỏa ở quy mô khu dân cư, tổ dân phố.
Và đây là lúc thể hiện rõ vai trò trách nhiệm của ban điều hành khu dân cư, tổ dân phố trong công tác phòng chống dịch.
Thôn Bầu Cầu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Để quản lý gần 1.200 hộ, ban điều hành thôn đã huy động tất cả đảng viên tại cơ sở, phân chia mỗi đảng viên phụ trách theo từng nhóm hộ.
Thông qua hình thức kết nối Zalo, công việc được triển khai từ tổ dân phố đến người dân một cách nhanh chóng, hiệu quả.
Cái chương trình họp trực tuyến giống như trực tiếp đó trên Zalo để thông báo cho người dân biết là đợt này là bao nhiêu gỗ, bao nhiêu tiền, bao nhiêu để cho đảng viên chúng ta nắm. Nắm để làm gì? Để có cái hướng chỉ đạo và tuyên truyền xung quanh cái người dân đó được tốt hơn. Chặt chẽ bên trong, kiểm soát chặt bên ngoài.
Tại đây, người và phương tiện đều lưu thông theo một lối duy nhất.
Tất cả các đường mòn lối mở đều được rào chắn, chốt cứng.
Lực lượng công an xã đảm nhiệm vai trò chính tại chốt, kiểm soát chặt chẽ việc ra ngoài.
Bởi hiện nay người dân vẫn chưa nắm được nguyên tắc phân vùng quản lý.
Chúng tôi tăng cường kiểm tra, rồi vừa kiểm tra vừa xử lý các trường hợp vi phạm ra đường không cần thiết.
Và có những cái di chuyển từ địa bàn này qua địa bàn khác không đúng với chủ trương của thành phố.
Ghi nhận tại các khu dân cư, tổ dân phố nằm trong vùng xanh, vùng vàng trên địa bàn.
Tổ Covid 19 cộng đồng, cảnh sát khu vực vẫn duy trì và siết chặt chốt ra vào.
Mô hình mỗi đảng viên quản lý 10 hộ gia đình đã phát huy hiệu quả.
Trong công tác giám sát và nắm bắt tình hình di biến động của dân cư.
Chúng tôi phân công ra, phân ra để mà phụ trách.
Rồi là từng hộ, từng đảng viên như thế là có cái gì vướng mắc thì về báo với cấp ủy.
Bí thư chi bộ để mà có cái bổ sung.
Chúng tôi làm rất là nghiêm túc cái vấn đề này.
Cán bộ ở đây là hưu hết cho nên thay nhau.
Tôi là ngày nào cũng tham gia buổi.
Rồi có anh Khoát cũng bộ.

Từ đó nay là coi như thay nhau gác ở ngoài cổng.
Làm cái nhiệm vụ là gì?
Quản lý những người ở vùng khác đến.
Mà nếu có giấy tờ thì lý do chính đáng, hợp lý hợp tình.
Thì chúng tôi xin ý kiến lãnh đạo để mà người ta tiếp cận với lại người thân ở trong này.
Xây dựng mỗi khu dân cư, mỗi tổ dân phố trở thành một pháo đài chống dịch hiệu quả.
Chính là nỗ lực để bảo vệ thành quả chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Và tiến đến phủ xanh cấp phường.
xây dựng mỗi khu dân cư mỗi tổ dân phố trở thành một pháo đài chống dịch hiệu quả